Thưa quý vị và các bạn, công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân tại các trạm y tế cơ sở.
Đóng vai trò rất quan trọng, đặc biệt là những huyện miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh được xem là nhu cầu cần thiết, góp phần giảm chi phí.
Đảm bảo cân đối nguồn quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại các địa phương.
Từ khi chương trình xây dựng chuẩn quốc gia về y tế được triển khai.
Các tuyến y tế cơ sở tại Phú Thọ đã triển khai nguồn lực đầu tư của nhà nước.
Huy động nguồn xã hội hóa nhằm cải thiện, từng bước nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân trên địa bàn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau để hiểu rõ hơn về những thay đổi của tuyến y tế cơ sở tại đây.
Y tế cơ sở ở nước ta hiện nay bao gồm y tế thôn, bản, xã, phường, thị trấn, quận huyện.
Là tuyến y tế ban đầu gần dân nhất, bảo đảm cho mọi người dân được chăm sóc sức khỏe cơ bản.
Với chi phí thấp và hiệu quả nhất.
Mạng lưới y tế cơ sở ngày càng có vai trò quan trọng trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Thực hiện các nội dung của chăm sóc sức khỏe ban đầu, các chương trình mục tiêu về y tế.
Nhất là việc khám chữa bệnh cho người dân khu vực.
Nông thôn, miền núi, vùng sâu, vùng xa, hải đảo là những khu vực điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Tỷ lệ người nghèo cao, ở xa các bệnh viện tỉnh, bệnh viện trung ương.
Những năm gần đây, được sự hỗ trợ đầu tư của nhà nước cùng nguồn vốn huy động.
Trung tâm Y tế Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã được nâng cấp và xây mới.
Đồng thời đầu tư nhiều trang thiết bị y tế hiện đại, phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Hiện nay, trung tâm có khoảng 400 giường bệnh.
Trong đó có 190 giường bệnh thực hiện theo chỉ tiêu pháp lệnh nhà nước.
hai trăm mười giường bệnh xã hội hóa
Trong đó, công tác nâng cao tay nghề cho các y bác sĩ tại bệnh viện được đặc biệt quan tâm.
Tỷ lệ chuyển tuyến trước đây của trung tâm vào khoảng 10%.
Nhưng đến nay đã giảm đáng kể xuống còn 3%.

Bước được nâng cao. Cái thứ ba nữa là cái cơ sở vật chất. Cơ sở vật chất thì từng bước là chúng tôi cũng dành nguồn để mà nâng cao cái cơ sở vật chất của trung tâm y tế lên.
Như vậy, vấn đề nâng cao chất lượng khám chữa bệnh thì chúng tôi tập trung vào nâng cao con người.
Song song với con người là chúng tôi mua sắm trang thiết bị và cơ sở vật chất ngày một nâng lên.
Chính vì thế nên là cái trình độ chuyên môn, cái chuyên môn của trung tâm y tế nói chung là ngày một đi lên rất rõ rệt.
Vâng, trước kia thì báo cáo là cái cơ sở vật chất thì là nó còn hạn chế cho nên là nó rất là thấp.
Nhà cửa thì nó cũng không được sang trang như bây giờ.
Nhưng mà đối với bây giờ tôi thấy rằng là đến bây giờ là sang cái bệnh viện mấy năm gần đây là sang mình được xây dựng cái này thì tôi thấy là nó rất là lịch sự.
Hai nữa là sạch sẽ của giường, bệnh nhân đến là rất là thoải mái.
Và tôi cũng rất là phấn khởi cái này là đã được đến nằm ở cái bệnh viện mà sang.
và tôi cũng rất là phấn khởi cái này là đã được đến nằm ở cái bệnh viện mà sang

tôi thì tôi nghĩ bệnh hút thì phải mổ máy rất khó khăn
Phương vẫn có các trang thiết bị hiện đại giúp ông không còn phải đi xa, giảm đáng kể chi phí mỗi lần điều trị bệnh. Tôi thì tôi những bệnh gút thì phải mổ máy rất khó khăn, người ta nhiệt tình lắm rồi thì đến giờ tiêm rồi thì bông băng người ta kiểm tra, người ta rửa ráy sạch sẽ lắm.
Trước đây thì nó thực sự cái thuốc vét, thuốc nó kém hơn.
Thế thì bây giờ thì thuốc đã đầy đủ hơn một tí.
Thứ hai về cán bộ tư cách hơn.
Thế và cái khâu vệ sinh ở đây cũng tốt lắm.
Vệ sinh cũng công nhận là.
Ngày 3, 4, 5.
Sáu lần thì ra lau chùi rồi thì sạch sẽ, nói chung là chúng tôi nằm chúng tôi yên tâm lắm.
Thì tôi thấy là những cái việc về trên này thì nhà nước cũng quan tâm và đầu tư cho huyện tôi.
Thì chúng tôi cảm thấy là bây giờ thấy yên tâm, cũng không cần phải đi đâu.
Là huyện miền núi, để thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân ngay tại tuyến cơ sở.
Cẩm Khê đã huy động nhiều nguồn lực.
Trong đó có các chương trình mục tiêu quốc gia về y tế để đầu tư.
Nâng cấp các trạm y tế xã, thị trấn.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng y tế tuyến huyện.
Tại các tuyến xã của huyện Cẩm Khê cũng không ngừng được nâng cao.
Cùng với đầu tư cơ sở vật chất.
Đội ngũ cán bộ nhân viên y tế cơ sở cũng được đào tạo, bồi dưỡng nhằm nâng cao trình độ.
Đảm bảo 100% trạm y tế xã có các bác sĩ tham gia điều trị bệnh, phục vụ nhân dân.
Trong thời gian vừa rồi thì Trung tâm Y tế huyện Cẩm Khê không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Của trung tâm trong toàn tuyến, từ tuyến huyện cho tuyến xã.
Để nâng cao được chất lượng khám chữa bệnh thì chúng tôi tập trung vào nâng cao một số cái vấn đề.
Cái thứ nhất là con người.
Con người thì ở tuyến cơ sở là tuyến huyện trở xuống thì cái khó khăn nhất là đối với bác sĩ.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi dùng mọi biện pháp để làm thế nào thu hút được.
Lực lượng có trình độ cao về phục vụ.
Tại tuyến y tế cơ sở. Năm 2006 đến nay thì từ chỗ 7 bác sĩ làm việc ở tại trung tâm y tế.
Đến nay thì có hơn 80 bác sĩ làm việc ở tại trung tâm y tế.
Và tuyến xã thì cho đến nay là 100% các xã đều có bác sĩ.
Tạ Xá là một xã đông dân của huyện Cẩm Khê.
Nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân rất lớn.
Nhận được sự quan tâm của chính quyền và ngành y tế từ tỉnh đến huyện.
Trong thời gian qua, Tạm xá đã được đầu tư xây dựng cơ sở.
Vật chất, chú trọng mua sắm các trang thiết bị để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh ban đầu.
Đến nay, trạm y tế xã đã được xây dựng mới khang trang với quy mô 16 phòng bệnh.
Cùng với đầu tư cơ sở vật chất, đội ngũ nhân viên y tế cơ sở cũng được đào tạo.
Bồi dưỡng nhằm nâng cao trình độ.
Nguồn nhân lực của xã thường xuyên được cử đi học nhằm nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ, bắt kịp những ứng dụng khoa học kỹ thuật mới, đáp ứng nhu cầu phục vụ nhân dân.
Thời gian vừa rồi chúng tôi đã được quan tâm cái thứ nhất là về vấn đề cơ sở vật chất.
Thì đã được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Và trung tâm y tế đã chú trọng mua sắm các trang thiết bị cơ bản.
Để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh ban đầu.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là vấn đề về nhân lực.
Nhân lực về chuyên môn thì trung tâm y tế và sở y tế cũng đã quan tâm.
Tạo điều kiện cử luân phiên các cán bộ.
Đi học để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Và để tiếp cận với các cái ứng dụng khoa học kỹ thuật mới.
Để so sánh thời gian trước, những năm trước.
So với thời kỳ này thì cái vấn đề sức khỏe nhân dân đã được cải thiện.
Cái người dân đã tin tưởng hơn vào cái y tế cơ sở.
Mà thường xuyên đến trạm y tế để được thăm khám ban đầu.
Thế và những cái ca bệnh mà vượt ngoài cái khả năng của trạm y tế thì.
Thì chúng tôi mới chuyển tuyến.
Đa số bà con đã tin tưởng điều trị tại trạm y tế.
Cái tỷ lệ chuyển tuyến cũng đã giảm đi so với trước.
Trước đây, tỷ lệ thăm khám bệnh tại xã.
Chỉ đạt từ 200 đến 300 lượt người dân đến khám bình quân một tháng.
Nhưng hiện nay, tỷ lệ thăm khám chữa bệnh tại xã đã tăng lên đáng kể.
Trung bình hiện nay có khoảng 500 lượt bệnh nhân đến khám chữa bệnh mỗi tháng.
Thế tôi thấy là ở đây là coi như là anh em.
Người ta phục vụ bệnh nhân rất là nhiệt tình.
Mà rất là nhã nhẹn, coi như là người trong gia đình.
Coi như bệnh nhân là người của gia đình của các cô các chú ở đây rồi.
Nên tôi cảm thấy là tôi rất phấn khởi.
Mong muốn lúc nào các cô các chú cũng tiếp xúc bệnh nhân chu đáo.
Thế rồi giữa bệnh nhân với thầy thuốc là coi như là một.
Là tôi sướng lắm mà tôi thấy.
Rồi sau này không biết như tôi cũng về đây một vài lần là các cô chú rất là nhiệt tình.
Có thể nói mạng lưới y tế cơ sở được xác định là nền tảng.
Là xương sống của hệ thống y tế.
Các tuyến y tế cơ sở giúp bảo đảm cho người dân được chăm sóc sức khỏe cơ bản.
Với chi phí thấp và hiệu quả cao.
Hình ảnh về những trạm y tế xuống cấp.
Thiếu thốn trang thiết bị tại các huyện miền núi đang được giảm dần.
Thay vào đó là sự đầu tư khang trang, đầy đủ hơn cả về vật chất và nguồn lực y tế.
Điều này cũng đồng nghĩa khoảng cách về chất lượng chăm sóc sức khỏe.
Cho nhân dân của các vùng miền trong tỉnh đang được thu hẹp dần dần.
Góp phần đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho người dân ngay tại địa phương.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.